Khoảng 23 giờ tối ngày hôm qua ngày 13 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Thuận.
Phối hợp với các lực lượng chức năng đã đột nhập bắt quả tang 29 đối tượng đang sử dụng ma túy tập thể.
Trong một căn biệt thự tại khu nghỉ dưỡng thuộc khu phố 5, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết.
Các đối tượng chính gồm Nguyễn Hải Đăng, Nguyễn Thanh Lịch, Trần Thị Thúy Anh, Phạm Thị Ngọc Thiện.
Và 25 đối tượng khác. Đa số các đối tượng này đều cư trú trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Qua kiểm tra phát hiện thu giữ trong người các đối tượng chính kể trên nhiều ma túy.
Chủ yếu là thuốc lắc và ketamin. Toàn bộ 29 người có mặt trong căn biệt thự này được đưa về trụ sở.
Công an tỉnh để làm việc. Ngoài ra, lực lượng chức năng còn tạm giữ 7 xe ô tô, 6 xe máy.
Trên 200 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan khác. Được biết, căn biệt thự trên do đối tượng.
Nguyễn Hải Đăng đứng ra thuê để cùng nhóm bạn tổ chức sinh nhật và sử dụng ma túy.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.